Tại thành phố Hồ Chí Minh, mạng lưới ung thư vú Việt Nam đã tổ chức Ngày hội Nón Hồng với chủ đề Sống lần thứ hai.
Hàng năm, không chỉ Việt Nam mà trên thế giới, tháng 10 được biết đến như là tháng nâng cao nhận thức về căn bệnh ung thư vú.
Đây là dịp để toàn thế giới cổ vũ những giá trị sống tốt đẹp và thúc đẩy tăng cường chất lượng sống cho bệnh nhân ung thư.
Chương trình được tổ chức với nhiều hoạt động ý nghĩa như cắt tóc miễn phí, chụp hình, bán áo gây quỹ.
Ngoài ra, tác giả Trần Thủy Tiên cho ra mắt cuốn tự truyện Sống lần thứ hai, kể về hành trình chiến đấu chống lại bệnh ung thư vú của chị gái mình.
Chương trình được tổ chức nhằm hỗ trợ tinh thần cho các bệnh nhân ung thư vú, nâng cao ý thức của mọi người về căn bệnh này.